Shipper. Sau một ngày không ghi nhận ca nhiễm cộng đồng, thành phố Đà Nẵng phải phong tỏa chung cư gần 260 nhân khẩu vì phát hiện ít nhất 4 người dương tính nCoV.
Giữa lúc Đà Nẵng đang thực hiện giãn cách xã hội, nhóm 10 người tụ tập hát karaoke, sử dụng ma túy để ăn mừng địa phương trở thành vùng xanh đã bị lập biên bản, đề xuất xử phạt hơn 146 triệu đồng.
Cay cú khi bị xử phạt vì ra đường không cần thiết.
Một cô gái 21 tuổi ở Thanh Hóa đã đăng tin lên Facebook.
Facebook xúc phạm công an.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID ngày 8 tháng 9.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.208 ca nhiễm mới, trong đó 15 ca nhập cảnh và 14.193 ca ghi nhận trong nước.
Đây là số liệu cao nhất từ trước.
Đến nay. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh 7.310 ca, Bình Dương 3.966 ca, Đồng Nai 945 ca, Long An 490 ca, Kiên Giang 242 ca, Tiền Giang 183 ca, Quảng Bình 182 ca, Tây Ninh 164 ca, An Giang 87 ca, Cần Thơ 74 ca, Đồng Tháp 71 ca.
Khánh Hòa 61 ca, Đắk Nông 51 ca, Bình Phước 48 ca, Bình Thuận 46 ca, Quảng Ngãi 37 ca, Hà Nội 36 ca, Đà Nẵng 34 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 31 ca, Phú Yên 25 ca, Nghệ An 18 ca, Bình Định 11 ca, Quảng Nam 10 ca, Thừa Thiên Huế 9 ca, Trà Vinh 8 ca, Quảng Trị 8 ca, Vĩnh Long 7 ca.
Thanh Hóa 7 ca, Cà Mau 7 ca, Sơn La 7 ca, Bắc Ninh 4 ca, Lạng Sơn 3 ca, Bến Tre 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Lâm Đồng 1 ca, Kon Tum 1 ca, Hưng Yên 1 ca, Bắc Giang 1 ca, Ninh Thuận 1 ca, trong đó có 8.161 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.716 ca.
Đặc biệt, Bình Dương tăng 1.772 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 188 ca, Đồng Nai tăng 74 ca, Long An giảm 367 ca, Kiên Giang tăng 41 ca.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 546.683 ca, trong đó có 308.936 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 265.846 ca, Bình Dương 138.593 ca.
Đồng Nai.
30.365 ca, Long An 26.432 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 311.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.
369 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.015 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.274.
Ca, thở máy không xâm lấn 119 ca, thở máy xâm lấn 926 ca, ECMO.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố ghi nhận 316 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 253 ca, Bình Dương 40 ca, Long An 7 ca, Tiền Giang 7 ca, Khánh Hòa 2 ca, Đà Nẵng 2 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 2 ca, Đồng Tháp 1 ca, Phú Yên 2 ca.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sáng mùng 7 tháng 9, bão Côn Sơn đang hoạt động trên khu vực miền trung Philippines.
Vào 10 giờ, vị trí tâm bão ở khoảng 12,2 độ Vĩ Bắc, 124,0 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Côn Sơn di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 10 giờ ngày 8 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 14,0 độ Vĩ Bắc, 121,7 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía nam đảo Luzon, Philippines. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão Côn Sơn di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi vào Biển Đông và có khả năng tăng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 9 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600.
Bốn mươi km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng sớm ngày 9 tháng 9, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, sau tăng lên cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông, khu vực Bắc Biển Đông là cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão Côn Sơn di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 10 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến 11, giật cấp 13.
Trong 72 đến 120 giờ tiếp theo, bão Côn Sơn di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 hai km và tiếp tục mạnh thêm.
Theo Công an thành phố Hà Nội, bắt đầu từ 6 giờ ngày 8 tháng 9, các chốt kiểm soát sẽ kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố và vùng 1 theo mẫu giấy đi đường mới.
Lực lượng chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Công an thành phố yêu cầu người dân không ra khỏi nhà khi không thực sự cần thiết, ai ở đâu thì ở đó, người ở vùng nào thì ở vùng đó, phương tiện được phép mới ra đường.
Từ mùng 6 tháng 9, Hà Nội tiếp tục thực hiện giãn cách lần thứ tư với phương châm siết chặt hơn, quyết liệt hơn với phương án giãn cách phòng chống dịch theo ba vùng.
Công an thành phố tiếp tục duy trì và tăng cường các lực lượng cắm chốt, các tổ tuần tra, kiểm tra và kiểm soát gắt gao nhằm phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp người dân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Công an tp Hà Nội tiếp tục kiểm soát tại các chốt ra vào thành phố, đồng thời lập thêm 39 chốt kiểm soát người và phương tiện ra vào vùng 1 theo giấy đi đường mới.
Tuy nhiên, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố để có thời gian chuẩn bị chu đáo cho công tác cấp giấy đi đường theo quy trình mới và tạo điều kiện cho người dân, doanh nghiệp, nên trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 9.
Các lực lượng chức năng chỉ kiểm tra nhắc nhở, tuyên truyền những người ra đường thuộc nhóm được phép nhưng chưa có giấy đi đường mới theo quy định.
Các cá nhân và người điều khiển phương tiện tiếp tục được sử dụng giấy đi đường đã được cấp để phục vụ công tác kiểm tra khi có yêu cầu.
Sở Y tế Hà Nội cho biết về kết quả lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc diện rộng có trọng điểm của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tính đến 18 h ngày 6 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 759.945 trên 1 triệu mẫu, đạt 75,99% kế hoạch.
Đã có 299.132 mẫu có kết quả, trong đó có 3 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Số mẫu dương tính là các đối tượng thuộc khu vực nguy cơ cao, trong đó có Thanh Trì 1 ca.
Thanh Xuân 1 ca và Hà Đông 1 ca.
Ca bệnh ở Hà Đông là ông Hát, phát hiện khi đến khám tại bệnh viện.
Hiện đã phát hiện thêm hai người con của bệnh nhân cũng mắc covid mười chín.
Hà Nội đang triển khai kế hoạch tiêm chủng đợt 12 với 980 mũi.
Và đề nghị Bộ Y tế cấp bổ sung phấn đấu đến 15 tháng 9 sẽ tiêm cho 100% người dân trên 18 tuổi.
Bà Trần Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, thành phố đang tiếp tục đề nghị Bộ Y tế.
Phân bổ vaccine để đạt độ bao phủ tiêm chủng.
Công suất tiêm của Hà Nội là 200.000 mũi một ngày, nhưng hiện cao nhất mới đạt được 150.000 mũi một ngày.
Khi tiếp nhận vaccine, các quận huyện, thị xã phải tổ chức tiêm nhanh nhất.
Không giới hạn số lượng người đến tiêm chủng tại các điểm tiêm.
Đồng thời, tại các điểm tiêm, cố gắng kéo dài thời gian tiêm chủng trong ngày.
Để nhiều người được tiếp cận vaccine sớm nhất, nhưng phải đảm bảo an toàn tiêm chủng, bà Trần Thị Nhị Hà nói.
Từ ngày 23 tháng 8 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách.
Người dân buộc phải ở nhà, việc đi chợ sẽ có lực lượng hỗ trợ.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, một số quận, huyện đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh, phủ thêm những vùng xanh.
Trước diễn biến mới này, nhiều người dân hỏi ở vùng xanh được tự đi chợ hay không?
Vì thực tế dù có lực lượng đi chợ hộ nhưng vẫn chưa thể đáp ứng hết được nhu cầu của người dân.
Trả lời vấn đề này trong chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời.
Tối ngày 6 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Thời gian sắp tới, thành phố phải sống trong điều kiện có dịch bệnh, tùy theo tình hình dịch bệnh mà nới lỏng hoặc thắt chặt.
Chứ không phải mở cửa không có nguyên tắc, mở từng bước phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng cho hay từ nay đến 15 tháng 9.
Về cơ bản sẽ tiếp tục các biện pháp như từ 23 tháng 8 đến nay, tuy nhiên có hai điểm điều chỉnh.
Thứ nhất, hệ thống siêu thị, chuỗi cung ứng sẽ được mở đến xã, phường, thị trấn.
Nhưng ở vùng đỏ thì shipper sẽ đi chợ thay cho các hộ dân, còn ở vùng xanh, người dân sẽ được đi chợ một lần một tuần.
Khuyến khích những người trong gia đình đã tiêm vaccine nên là người đi chợ, mở dần dần trên nguyên tắc an toàn.
Thứ hai, từ nay đến 15 tháng 9 chưa mở trở lại nhưng sẽ hình thành hai điểm trung chuyển hàng hóa.
Chủ yếu là lương thực, thực phẩm ở hai đầu mối Bình Điền và Hóc Môn.
Để làm nơi trung chuyển hàng lương thực, thực phẩm từ các tỉnh về thành phố bằng hệ thống vận chuyển an toàn để đưa đến các điểm siêu thị trong thành phố.
Ông Mãi cũng cho biết thêm, từ nay đến 15 tháng 9, ở vùng xanh, nơi kiểm soát được dịch, sẽ thí điểm mở lại dịch vụ bán thức ăn mang về.
Sau 15 tháng 9, nếu tình hình chuyển biến tốt, giả sử kiểm soát được dịch, sẽ mở ra nhiều hoạt động.
Người dân trung cư CT 02, phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng được lấy mẫu 5 lần.
Khi thành phố yêu cầu ở yên trong nhà trong 20 ngày qua đều không ghi nhận ca bệnh.
Vậy nhưng mới đây, một người ở tầng 2 trung cư này có triệu chứng nghi ngờ nên đến trung tâm y tế quận khám, xét nghiệm dương tính.
Kết quả lấy mẫu ba thành viên trong gia đình chị này cũng dương tính ncov.
Ngay trong đêm, nhân viên y tế đã xét nghiệm toàn bộ 82 hộ dân với gần 260 người ở 11 tầng.
Kết quả một chùm mẫu gộp 10 cho kết quả nghi ngờ.
Sáng nay, những người có tên trong mẫu gộp được xét nghiệm riêng lẻ để xác định ca mắc.
Ông Hồ Văn Khoa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cẩm Lệ cho biết, đang di rời 5 hộ dân còn lại sống ở tầng 2 chung cư CT02.
Đến một trường học để khóa cứng tầng này, đồng thời phong tỏa toàn bộ trung cư.
Đây là tòa trung cư thứ hai ở quận Cẩm Lệ xuất hiện ổ dịch trong vòng 10 ngày qua.
Trong đó, trung cư Văn Tiến Dũng ở phường Hòa Xuân phía bên kia sông Cẩm Lệ đã khống chế được ổ dịch sau khi ghi nhận hơn 20 ca dương tính.
Công an phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng tụ tập ăn nhậu.
Trong thời gian thành phố đang giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid.
Trước đó, khoảng 19 h 45 ngày 6 tháng 9, tổ tuần tra công an phường Nại Hiên Đông phát hiện 10 người tụ tập ăn nhậu.
Hát karaoke trước nhà lô 107 C1 đường Phạm Huy Thông, tổ 72, phường Nại Hiên Đông.
Test nhanh, 9 trên 10 người trên đều dương tính với ma túy.
Riêng ông H, sinh năm 1970, ngụ tổ 7.
Âm tính ma túy nhưng cũng bị lập biên bản xử phạt vi phạm do ra đường mà không có lý do chính đáng.
Nhóm này cho rằng từ ngày 6 tháng 9, phường Nại Hiên Đông chính thức trở thành vùng xanh.
Nới lỏng một số hoạt động nên mọi người tụ tập ăn mừng.
Cả nhóm cũng thừa nhận hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện công an phường Nại Hiên Đông đã lập hồ sơ và đề xuất cấp có thẩm quyền xử phạt nhóm người trên tổng số tiền hơn 146 triệu đồng.
Chiều ngày 4 tháng 9, chị T bị công an thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh, Thanh Hóa xử phạt vi phạm hành chính 2 triệu đồng.
Vì ra đường khi không thực sự cần thiết trong thời điểm địa phương này đang cách ly xã hội theo chỉ thị.
Cay cú vì bị phạt, đến 16 giờ cùng ngày, chị T đã lên mạng xã hội Facebook đăng tải bài viết có nội dung.
Xúc phạm uy tín của công an huyện Như Thanh, khiến nhiều người vào chia sẻ, bình luận trái chiều.
Ngay sau đó, chị T đã bị triệu tập đến cơ quan công an làm việc và lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Về hành vi đăng bài lên mạng xã hội Facebook, bài viết có nội dung xúc phạm công an.
Tại cơ quan công an, khi được giải thích, chị T đã nhận ra được hành vi sai trái của mình.
Đồng thời cam kết không đăng tải lên mạng xã hội các nội dung tương tự.
Hiện công an huyện Như Thanh đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho great việt nam
Tin chính xác các bạn nhé. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.